Với tội làm tàng trữ phát tán thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Việt Nam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Đắc Túy 6 năm tù và 3 năm quản chế.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với ba bị cáo nguyên là cán bộ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Tân An tỉnh Đắk Lắc là Nguyễn Quốc Minh, Đỗ Thái Vũ và Ngô Văn Thành.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Từ năm 2011 cho đến năm 2012, có 45 khách hàng tuy không có nhu cầu vay vốn.
Nhưng được ông Nguyễn Ngọc Châu hiện đã chết, là chủ doanh nghiệp tư nhân thương mại Nam Thịnh.
Ở Đắk Lắc nhờ đứng ra vay vốn hộ. Quá trình giải quyết cho vay, cả ba bị cáo trên đã lập hồ sơ.
Nhưng không thẩm định, tái thẩm định điều kiện vay vốn, không đi thực tế kiểm tra tài sản.
Tự ý nâng khống giá trị tài sản.
Cao gấp nhiều lần số tiền cho vay để lập và ký 59 hợp đồng tín dụng cho 45 khách hàng vay vốn.
Hành vi của ba bị cáo là vi phạm nghiêm trọng quy định quy chế cho vay của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tính đến ngày 20 tháng 4 năm 2016, khi Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố vụ án.
Thì ba bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước với tổng số tiền trên 60,4 tỷ đồng.
Dự tính phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Hoàng Văn Ngoạn, sinh năm 1965, trú tại xóm 3 xã Thịnh Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó, ông Vương Kim Sự, sinh năm 1966, là Chủ tịch UBND xã Đại Thành.
Do nợ tiền của một số đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng.
Vì không có khả năng thanh toán nên ông Sự đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, công an huyện Yên Thành đã vận động được ông Sự trở về địa phương.
Và đến cơ quan công an để làm việc.
Qua lời khai của ông Sự và các tài liệu khác.
Công an huyện Yên Thành đã xác định được Hoàng Văn Ngoạn là người chuyên cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ 2.000 đến 5.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Ngày 23 tháng 7, khám xét chỗ ở của Hoàng Văn Ngoạn.
Thu giữ 8 quyển sổ ghi chép có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 150 triệu đồng.
Và nhiều giấy đăng ký xe ô tô, chứng minh nhân dân của người vay tiền.
Kg hàng hóa các loại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam phát hiện.
Tại cơ sở kinh doanh bánh kẹo của anh Vũ Văn Tuấn sinh năm 1970.
Trú tại khóm xóm 13 xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có khoảng 500 kg hàng hóa các loại.
Như bánh ngọt bim bim, quẩy, ngô cay không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với đoàn công tác, anh Tuấn thừa nhận đã mua số sản phẩm trên.
Trôi nổi ngoài thị trường, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Để bán kiếm lời trong dịp Tết Trung Thu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng trên.
Và bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý, tiêu hủy theo thẩm quyền.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.